Với mong muốn chuyển đổi năng lượng hướng tới phát triển bền vững, vào ngày hôm qua, Hội nghị Bộ trưởng cấp cao Đông Á lần thứ 14 đã diễn ra tại Hà Nội.
Hội nghị có sự tham dự của các bộ trưởng và quan chức cấp cao phụ trách về năng lượng của các nước Đông Á từ các nước thành viên.
Các bộ trưởng trưởng đoàn khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm nguồn cung cấp ổn định và năng lượng sạch với mức giá hợp lý.
Đồng thời cũng đánh giá năng lượng của khu vực Đông Á đã, đang và sẽ tiếp tục bị ảnh hưởng đáng kể bởi đại dịch COVID-19, cả trong ngắn hạn và trung hạn.
Chính vì vậy, cần theo đuổi một chính sách năng lượng thực tế để đạt được mục tiêu phục hồi sau đại dịch.
Các bên đều kỳ vọng song song với APEC giai đoạn 2 2021 đến 2025, hợp tác năng lượng cấp cao Đông Á sẽ được tăng cường hơn nữa cả cấp hoạch định chính sách, cấp nghiên cứu và thực thi.